Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Hạng Xeo S, sinh năm 1994, trú tại tỉnh Đắk Nông.
Và Sùng A Dê, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 27 tháng 3 năm 2022, tại xã Đắc Ngo, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ hạng xeo s.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hai bánh heroin cùng một số tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiến hành khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Sùng A Dê, phát hiện và thu giữ khoảng 1 kg ma túy đá.
Trước đó, ngày 27 tháng 2 năm 2022, tại xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Lực lượng công an Đắk Nông đã bắt quả tang ba đối tượng đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép 10 bánh heroin từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.